Tính đến 18 h ngày hôm nay 20 tháng 11, thì Việt Nam ghi nhận thêm một ca nhiễm COVID-19 mới.
Đây là ca nhiễm đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính từ 18 h ngày 19 tháng 11 đến 18 h ngày 20 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.305 ca.
Trong đó, số ca điều trị khỏi hiện là 1.142 ca, số ca còn đang điều trị là 128 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.535 người.